Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, mưa to liên tiếp từ ngày 6 tháng 10.
Khiến nhiều tỉnh của miền Trung bị ngập nặng. Đồng thời mưa lũ lớn đã khiến cho 13 người chết và mất tích, 5 người khác bị thương.
Theo báo cáo chưa đầy đủ từ các tỉnh, có 161 xã của 28 huyện trên 5 tỉnh thành phố bị ngập.
Nặng nhất là Quảng Trị với 68 xã thuộc 9 huyện bị ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Thừa Thiên Huế có 51 xã của 5 huyện bị ngập sâu từ 0,3 đến 2 mét.
Quảng Bình có 28 xã thuộc 6 huyện bị ngập sâu từ 0,3 đến 1 mét, có nơi ngập sâu đến 3 mét.
Mưa lụt đã khiến 5 người thiệt mạng, 8 người bị mất tích, 33.386 ngôi nhà bị thiệt hại.
Ngoài ra, có hàng trăm điểm quốc lộ bị ngập sạt lở.
Mưa lớn cũng khiến 6 tàu bị sự cố tại Quảng Trị, trong đó có 3 tàu bị chìm.
Về nông nghiệp có 22 ha lúa bị ngập, gần 2.000 ha hoa màu và 77 ha nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Gần 22 con gia súc.
Trăm con gia súc gia cầm bị chết, bị nước cuốn trôi.
Theo báo cáo của các địa phương từ Quảng Bình đến Quảng Nam, hiện có hơn 8.000 hộ trên 26.000 người đã được di rời.